Toàn thành phố có 10 quận huyện cùng ở cấp độ 3, có 4 huyện đạt cấp độ 1 vùng xanh, bình thường mới và chỉ quận Kiến An đang ở vùng vàng cấp độ 2 nguy cơ trung bình. Theo cấp xã, phường, thị trấn, toàn thành phố Hải Phòng có đến 18 đến 218 địa phương ở cấp độ 4 vùng đỏ nguy cơ rất cao và 64 trên 218 địa phương cấp độ 3.